Cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ đã phát hiện và mời làm việc các đối tượng có liên quan đến việc đăng tin sai sự thật về COVID-19.
Ngoài việc xóa gỡ thông tin thì có trường hợp đang xem xét xử phạt hành chính theo quy định của pháp luật.
Ngày 23 tháng 3, một đối tượng đã đăng lên mạng xã hội thông tin có nội dung.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ đang điều trị một bệnh nhân dương tính với COVID-19 và cách ly nhân viên khoa cấp cứu.
Thông tin trên nhanh chóng lan truyền và gây hoang mang dư luận.
Sau khi nắm thông tin, cơ quan chức năng đã thông báo triệu tập và đối tượng thừa nhận chính mình là người trực tiếp soạn và phát tán thông tin giả trên.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục làm việc với tất cả các trường hợp có liên quan để làm rõ và xử lý theo quy định.
Trong 2 tháng nay, cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý trên 10 trường hợp thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19.
Sáng 26 tháng 3, Công an huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã triệu tập và làm việc với một đối tượng nữ 20 tuổi.
Trú tại xã Chư Sê, huyện Chư Mờ Ga.
Đăng tin sai sự thật với nội dung kêu gọi người dượng bị mắc COVID-19 trở về sau khi bỏ trốn khỏi địa phương.
Bài viết đã thu hút hàng trăm lượt chia sẻ và bình luận.
Phần lớn những bình luận thể hiện tâm lý rất hoang mang và lo lắng về dịch bệnh.
Tại cơ quan công an, đối tượng cho biết đăng thông tin sai sự thật trên nhằm mục đích để câu like.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để ra quyết định xử lý theo quy định của pháp luật.